Cao di chuyển từ biển vào nên ở khu vực này sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 50 mm. Về nhiệt độ các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam, nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ hạ xuống dưới 24 độ và trời chuyển lạnh.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất ngày mai cũng sẽ giảm xuống dưới 29 độ.
Nằm xa về phía nam, tuy nhiên trong đêm nay và ngày mai, những nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Cũng sẽ ảnh hưởng tới khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Với Tây Nguyên thì nhiễu động gió đông chỉ tác động tới khu vực phần phía đông.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, khu vực có mưa diện rộng vẫn là các tỉnh ven biển.
Do mưa tăng nên mức nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên sẽ có xu hướng giảm nhẹ xuống còn từ 26 đến 28 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng hạ xuống còn từ 29 đến 31 độ.
Trên biển, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và đến 13 giờ chiều nay.
Vùng áp thấp cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 160 km về phía tây nam.
Đến 13 giờ ngày 13 tháng 1, vị trí trung tâm vùng áp thấp cách đảo Phú Quý khoảng 180 km về phía đông đông nam.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp thì khu vực giữa và Nam.
Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông mạnh.
Gió giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.